Trong chuyến công tác tại tỉnh Quảng Bình, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác cùng lãnh đạo tỉnh Quảng Bình.
Đến thăm tặng quà cho hai bà mẹ Việt Nam anh hùng ở phường Hải Thành, thành phố Đồng Hới.
Tại hai gia đình đến thăm là bà mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Cúc, sinh năm 1922 và Phạm Thị Đít, sinh năm 1917.
Thủ tướng bày tỏ lòng tri ân và đánh giá cao sự hy sinh, đóng góp của các bà mẹ Việt Nam anh hùng đối với sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Thủ tướng nhấn mạnh, Tổ quốc và nhân dân luôn ghi nhớ sự cống hiến cao cả của các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đồng thời mong muốn thế hệ con cháu luôn noi gương, tích cực tham gia lao động sản xuất, gương mẫu thực hiện tốt các chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, góp phần xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị cấp ủy chính quyền địa phương cần quan tâm hơn nữa đến đời sống của các gia đình chính sách.
Người có công để họ có cuộc sống đầy đủ hơn.